Tại nhà Quốc hội, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã tiếp đại sứ.
Trưởng phái đoàn Liên minh châu Âu EU tại Việt Nam Bruno Angelet đến chào từ biệt.
Kết thúc nhiệm kỳ công tác tại Việt Nam.
Chúc mừng đại sứ trưởng phái đoàn Liên minh châu Âu tại Việt Nam Bruno Angelet.
Đã có nhiệm kỳ công tác rất thành công tại Việt Nam, đánh giá cao sự đóng góp của đại sứ.
Trong việc thúc đẩy quan hệ giữa Việt Nam và EU, EP, Nghị viện châu Âu.
Đặc biệt là trong việc hai bên hoàn tất đàm phán và chính thức ký hai hiệp định EVFTA và IPA.
Chủ tịch Quốc hội khẳng định Quốc hội Việt Nam sẵn sàng trao đổi thông tin.
Đón đoàn nghị sĩ của Nghị viện châu Âu tới thăm và làm việc.
Qua đó góp phần để Nghị viện châu Âu hiểu rõ hơn về tình hình tại Việt Nam.
Đại sứ Bruno Angelet chia sẻ, nhiệm kỳ vừa rồi là nhiệm kỳ thành công và đáng nhớ nhất của ông.
Đại sứ khẳng định hiện Việt Nam là nước nhận được nhiều chương trình hỗ trợ nhất.
Của Liên minh châu Âu trong khu vực Đông Nam Á.
Đại sứ tin tưởng trong thời gian tới, hai bên sẽ tiếp tục nỗ lực để thực hiện hóa những thỏa thuận đã ký kết.
Qua đó tác động thúc đẩy sự phát triển và có ý nghĩa với cả hai bên.